Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về việc Nguyễn Thế Hà.
Chủ quán karaoke Victory ở xã Đồng Ích, huyện Lập Thạch.
Có nhiều biểu hiện bắt giữ ép các nhân viên nữ phục vụ quán hát.
Vào cuộc điều tra vào ngày 1 tháng 10, lực lượng công an bất ngờ tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke này.
Phát hiện có 16 người gồm 13 nữ và 3 nam, trong đó có Nguyễn Thế Hà, Đỗ Mạnh Thắng và Hoàng Nhật Kế.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thế Hà khai nhận số nữ trên đều là nhân viên của quán hát mà Hà đang phụ.
Hà thuê Thắng và Kế để quản lý trông coi các nữ nhân viên vì sợ bỏ trốn.
Hàng ngày Thắng Kế có nhiệm vụ mở khóa cửa cho các nhân viên ra tiếp khách.
Khi hết khách, Thắng, Kế lại nhốt các nhân viên vào một phòng của quán và khóa cửa lại.
Nếu các nhân viên có ý định bỏ trốn hoặc không thực hiện đúng theo sự chỉ đạo của Hà.
Thì Thắng và Kế bắt nhốt vào một phòng riêng, sau đó dùng gậy nhựa đánh và dùng khóa số 8 còng tay vào giường.
một đối tượng có hành vi cưỡng đoạt hai mươi triệu đồng
một đối tượng có hành vi cưỡng đoạt hai mươi triệu đồng của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện thọ xuân
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Nhận được phản ánh của giám đốc một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Thọ Xuân.
Về việc bị một số đối tượng liên tục gọi điện đe dọa đánh các lái xe chở vật liệu xây dựng vào công trường.
Do công ty đang thi công trên địa bàn huyện Thạch Thành nếu không chịu nộp tiền cho chúng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Trương Văn Sách ở huyện Cẩm Thủy.
Đang nhận 20 triệu đồng của giám đốc này.
Được biết, Trương Văn Sách là đối tượng côn đồ cộng cán bị đi tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Sau khi ra tù, Sách đã câu kết với một số đối tượng khác trên địa bàn huyện Thạch Thành.
Để bảo kê cưỡng đoạt tài sản của các lái xe.
Thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trương Văn Phú sinh năm 1996.
Trú tại huyện Cẩm Thủy của tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị công an huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng.
Khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng về tội trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra và nhận được tin báo của nhiều bị hại.
Bị đối tượng trộm cắp tài sản.
Công an huyện Đức Trọng đã triển khai lực lượng và mật phục theo dõi.
Đến khoảng 16 h ngày 1 tháng 10.
Đã bắt giữ đối tượng Phú cùng một số vật chứng của vụ án tại phòng trọ.
Bước đầu điều tra viên.
trước điều tra viên thì đối tượng phú
Khai nhận từ tháng 6 năm 2000.
Đến nay đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các công sở như bưu điện, hội trường sinh hoạt cộng đồng, nhà thờ.
Thủ đoạn của Phú là lợi dụng đêm tối không có người trông coi.
Dùng xà beng, dao để phá khóa đột nhập.
Và tìm kiếm lục lọi tài sản có giá trị.
Sau đó mang đi tiêu thụ lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua khai thác bước đầu được biết Phú là đối tượng.
Đang bị công an thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng.
Truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Ngày càng hoạt động táo tợn liều lĩnh.
Tại địa bàn huyện Sóc Sơn, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm đột nhập.
Bằng thủ đoạn phá khóa cửa, phá kết sắt, lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Vào cuộc điều tra truy xét thì cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội đã bắt giữ hai đối tượng là thủ phạm.
Chuyên đột nhập trộm cắp tài sản.
Ngôi nhà này có hai lớp cửa khóa, lớp khóa cổng sắt, lớp khóa cửa nhà.
Thế nhưng các đối tượng đã phá bung hai lớp cửa và đột nhập vào trong nhà.
Chúng tiếp tục phá tung khóa kết sắt và lấy đi số tài sản lớn.
Gồm tiền mặt và vàng.
Tổng giá trị tài sản bị mất vào khoảng hơn 200 triệu đồng. Có một cái vụ mà qua cái camera an ninh, chúng tôi xác định được kể từ khi thời điểm mà hai đối tượng.
Bắt đầu đến tiếp cận cổng nhà người bị hại.
Hai đối tượng này phá khóa cổng, sau đó đi vào nhà, phá khóa cửa nhà.
Sau đó đi vào trong phòng chứa két, phá két.
Các đối tượng này rất hiểu biết về két nên chỉ cần đập ba nhát.
Ba nhát là bom cát, sau đó thì lấy tài sản cho hết vào một túi.
Rồi quay ra. Tổng cái thời gian từ khi khóa cổng, khóa cửa và khóa két.
Lấy xong tài sản thì trong vòng 7 phút.
Trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Thời gian qua.
Xảy ra nhiều vụ trộm đột nhập với thủ đoạn táo tợn như trên.
Tiến hành điều tra truy xét, các trinh sát cảnh sát hình sự công an huyện Sóc Sơn.
Đã làm rõ chân dung thủ phạm gồm hai đối tượng.
Gồm Hoàng Minh Tuấn sinh năm 1962 và Đặng Xuân Hiền sinh năm 1974.
Cùng trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Cả hai đối tượng này đều đã có nhiều tiền án tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản.
Chính vì vậy chúng hoạt động hết sức táo tợn.
Công nhiên phá khóa đột nhập ban ngày.
Và cách thức phá các loại khóa cửa, khóa két cũng rất thành thạo.
Từ thực tế điều tra khám phá vụ trộm đột nhập.
Lực lượng chức năng khuyến cáo cùng với các biện pháp gia cố thêm khóa cổng, khóa cửa an toàn.
Thì người dân tại các tổ dân phố cần thường xuyên trao đổi thông tin.
Hỗ trợ nhau trong việc đảm bảo an toàn tại khu dân cư.
Đứng trước cái tình hình như vậy thì với cái kinh nghiệm công tác của chúng tôi.
Chúng tôi xin muốn khuyến cáo với người dân đấy.
Nếu mà có đi làm.
Thì thứ nhất, đầu tiên thì chúng ta vẫn phải có cái hệ thống khóa đảm bảo an toàn.
Cái thứ nhất.
Cái thứ hai và cái mà chúng tôi thấy đặc biệt quan trọng ấy.
Là nên nhờ những người hàng xóm xung quanh để ý giúp gia đình mình.
Đặc biệt đấy là với cái công việc của chúng tôi mà.
Hệ thống camera an ninh là cực kỳ quan trọng.
Cho nên là các hộ gia đình nếu mà có điều kiện.
Thì theo tôi là nên lắp hệ thống camera.
Tình hình tội phạm nói chung và tội phạm đột nhập.
Trộm cắp tài sản đang có diễn biến phức tạp.
Mới đây, công an huyện Nam Từ Liêm cũng đã bắt giữ một đối tượng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2015.
Đối tượng này đã gây ra 20 vụ trộm đột nhập.
Lấy đi nhiều loại tài sản có giá trị.
Thực tế này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì mỗi gia đình cần nêu cao cảnh giác.
Chủ động tăng cường các biện pháp an ninh an toàn.
Nhằm tuyên truyền nâng cao ý thức người dân.
Đồng thời kiểm tra sự phối hợp.
Giữa các lực lượng làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Năm 2019 tại trung tâm thương mại Vincom Center Bà Triệu.
Tình huống giả định xảy ra cháy nổ.
Sự cố tại khu vực tầng hầm B2 tòa tháp AB.
Thuộc trung tâm thương mại Vincom Center Bà Triệu.
Thời điểm xảy ra cháy, số lượng người có mặt.
Tại tòa nhà và khu vực lân cận khoảng 4.000 người.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Nhanh chóng triển khai công tác báo cháy.
Hướng dẫn thoát nạn và khởi động hệ thống chữa cháy tại chỗ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy huy động lực lượng.
Phương tiện kịp thời có mặt tại hiện trường.
Và tổ chức công tác chữa cháy cứu người cứu tài sản.
Cháy nổ xảy ra tại khu vực tầng hầm.
Các tòa nhà cao tầng chung cư được đánh giá là.
Tình huống phức tạp, có nhiều yếu tố khó khăn.
Gây ảnh hưởng tới công tác chữa cháy của lực lượng.
Đối với các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Diễn tập phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Là quy định bắt buộc, từ đó nâng cao.
Kỹ năng tác chiến giữa các lực lượng tại chỗ.
Và chuyên nghiệp để ứng phó trong mọi.
Tình huống cháy có thể xảy ra, đồng thời.
Đánh giá tính năng tác dụng hiệu quả.
Thực tế của các phương tiện cứu nạn cứu hộ.
Thiết bị thông tin liên lạc và công tác.
Hậu cần phục vụ nhiệm vụ chữa cháy.
Vâng, thưa quý vị, trên thực tế có những vụ.
Hỏa hoạn khởi điểm chỉ là một đốm cháy nhỏ.
Xuất phát từ nguồn cháy tưởng chừng không đáng kể.
Nhưng do không được xử lý kịp thời.
Và đúng cách đã thành đám cháy lớn trên diện rộng.
Để lại hậu quả hết sức nghiêm trọng.
Muốn hạn chế thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, từng bước.
Nâng cao ý thức phòng ngừa trong mỗi người.
Thì việc thành lập kiện toàn các đội chữa cháy.
Cơ sở, lực lượng dân phòng nhân rộng.
Mô hình tổ dân phố an toàn phòng cháy.
Chữa cháy và trang bị cho người dân.
Những kiến thức kỹ năng cơ bản.
Có thể coi là biện pháp hàng đầu.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Nam Định.
Khu tập thể tỉnh ủy, vài giờ sau vụ cháy.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Chỉ trong khoảng thời gian ước chừng một tiếng.
Ngọn lửa đã phá hủy không ít tài sản.
Phần lớn mái và cầu thang của khu tập thể.
Xuống cấp này đã bị hư hỏng nặng.
Sự cố gây mất điện cả khu phố.
Nhiều giờ sau đó.
Mỗi trận hỏa hoạn xảy ra, thiệt hại là điều khó tránh khỏi.
Sau vụ cháy nói trên.
Có thể còn gây hậu quả nghiêm trọng hơn nữa.
Nếu người dân không được trang bị.
Những kỹ năng cơ bản về xử lý đám cháy ban đầu.
Hạn chế cháy lan và cứu người bị nạn.
Chị Hiền từng trực tiếp tham gia thực hành.
Phương án diễn tập tại công ty.
Và khi có sự cố.
Những kiến thức ấy đã thực sự phát huy tác dụng.
Cụ ông Vũ Ngọc Huyên.
Ngồi một mình trong phòng.
Không có khả năng tự thoát nạn vì bị tai biến lâu năm.
Chính chị Hiển là người đầu tiên phát hiện.
Và tìm mọi cách kéo cụ ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tôi đã được học qua kiến thức.
Về kỹ năng phòng cháy chữa cháy rồi.
Hôm đấy thì.
Lửa cháy rất to và rất là nhiều khói.
Tôi có đi đóng bớt các cửa vào.
Để cho khói không vào phòng ông.
Để ông đỡ bị ngạt thở.
Rồi tôi với.
kỹ năng phòng cháy chữa cháy
Lúc đấy vì nó có lửa cháy to.
Với lại có khói nên nó rất là hoảng loạn.
Chỉ biết là lúc đấy giúp người để thoát hiểm đã.
Câu chuyện của chị Hiền.
Chỉ là một trong rất nhiều minh chứng cụ thể.
Cho thấy hiệu quả ban đầu.
Của công tác tập huấn.
Cũng như sự cần thiết phải thành lập.
Kiện toàn các đội chữa cháy cơ sở.
Từng bước nâng cao chất lượng hoạt động của lực lượng dân phòng.
Và nhân rộng các tổ dân phố an toàn.
Phòng cháy chữa cháy tại Nam Định.
Thời gian vừa qua.
Qua thực tế trong thời gian qua.
Trên địa bàn toàn quốc.
Trong đó có địa bàn tỉnh Nam Định.
Tình hình cháy nổ.
Tại các khu dân cư.
Tại nhà dân.
Có chiều hướng gia tăng.
Có thời điểm.
Số liệu thống kê cho nên đến.
Khoảng gần 50% là.
Số các vụ cháy.
Cháy tại các nhà dân.
Xuất phát từ những cái tình hình đó.
Thì lãnh đạo đơn vị đã.
Tập trung nghiên cứu thực tế.
Và tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh để.
Ra các văn bản chỉ đạo.
Các cấp các ngành.
Và chính quyền địa phương.
Để tổ chức thực hiện tốt.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở.
tính đến tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tỉnh Nam Định có gần 2.800 đội dân phòng.
Được thành lập với tổng số hơn 20.000 đội viên.
Trong đó 4 huyện thành phố.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mở lớp huấn luyện nghiệp vụ cho lực lượng này.
Mục đích của những đợt tập huấn.
Theo lực lượng chức năng.
Chính là trang bị cho các đội viên.
Dân phòng những kiến thức kỹ năng cơ bản.
Về phòng cháy chữa cháy.
Hướng tới mục tiêu xa hơn.
Là mỗi người dân, mỗi thành viên các tổ tự quản.
Trở thành một cánh tay nối dài.
Một chiến sĩ chữa cháy ngay tại cơ sở.
Ai cũng có thể tự sử dụng.
Các thiết bị chữa cháy dân dụng.
Biết xử lý sự cố cháy nổ ngay từ ban đầu.
Có như thế.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mới đạt đến hiệu quả mong muốn.
Đó là hạn chế tối đa thiệt hại.
Về người và của.
Thậm chí hạn chế tới mức thấp nhất.
Các trận hỏa hoạn cả về số lượng.
Cấp độ cũng như phạm vi ảnh hưởng.
Trong phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Trọng.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Lân.
Xã Thanh Tân, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Về tội cối gây thương tích.
Đối tượng này có sẹo cong 1 cm.
Cách 1 cm trên trước mép trái.
Còn về tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thanh.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Việt Hùng.
Xã Việt Thuận, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng này có nốt ruồi.
Cách 1 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Kỳ.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Nhân, xã Tân Tiến.
Huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định truy nã.
Về tội không tố giác tội phạm.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.